Thưa quý vị, căng thẳng trên Biển Đỏ vẫn chưa có dấu hiệu lắng dịu khi lực lượng Houthi ở Yemen vào ngày 18 tháng 1 xác nhận đã tấn công một tàu chở hàng ở Hy Lạp ở khu vực Biển Đỏ ngoài khơi nước này, trong bối cảnh liên quân Mỹ, Anh cũng tiếp tục không kích các mục tiêu của Houthi ở Yemen.
Thông báo của Ambrey cho biết, tàu chở hàng cỡ lớn của Hy Lạp treo cờ Manta đã bị trúng tên lửa khi đang đi qua khu vực phía nam Biển Đỏ, ở vị trí cách thành phố cảng Salif của Yemen khoảng 76 hải lý. Tàu đang trên đường tới kênh đào Suez và đã phải thay đổi lộ trình sau vụ tấn công.
Cùng ngày, nguồn tin từ Bộ Tàu biển Hy Lạp xác nhận tàu MT Geographia có thủy thủ đoàn gồm 24 người đã trúng tên lửa ở ngoài khơi Yemen.
Vụ tấn công không gây thiệt hại về người dù khiến tàu bị hư hại nhưng vẫn có thể tiếp tục hành trình.
Trước tình hình này, các nhà ngoại giao châu Âu tuyên bố các quốc gia thành viên Liên minh châu EU đã bước đầu ủng hộ đề xuất thiết lập sứ mệnh hải quân nhằm bảo vệ tàu thuyền trước những cuộc tấn công của phiến quân Houthi do Iran hậu thuẫn ở Biển Đỏ.
Tiếp tục chiến dịch không kích ồ ạt nhằm vào các nhóm khủng bố tại các quốc gia láng giềng trong khu vực.
Ngày hôm qua, không quân Iran đã thực hiện cuộc oanh tạc vào vùng Baluchi của Pakistan giáp với biên giới Iran.
Theo truyền thông Iran, cuộc không kích bằng tên lửa và máy bay không người lái của không quân nước này đã phá hủy hai căn cứ của nhóm khủng bố mang tên Đội quân của Công lý.
Đây là nhóm vũ trang đã thực hiện nhiều cuộc tấn công gây thương vong nhằm vào lực lượng an ninh Iran tại khu vực biên giới giữa Iran và Pakistan thời gian qua.
Tuy nhiên, các thông tin chi tiết khác về cuộc tấn công chưa được công bố.
Trước cuộc không kích vào vùng Baluchi của Pakistan.
Vào ngày hôm qua, lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC liên tiếp tiến hành các cuộc không kích vào khu vực miền Bắc Iraq và phía đông Syria.
Mục tiêu của các cuộc tấn công này là một trung tâm chỉ huy của cơ quan tình báo Mossad của Israel ở thành phố Amrin và nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Israel và phong trào Hồi giáo Hamas đã đạt thỏa thuận về việc tiếp tế thuốc men cho khoảng 45 con tin người Israel đang bị Hamas giam giữ ở Gaza.
Để đổi lấy viện trợ nhân đạo và y tế cho những người dân dễ bị tổn thương nhất ở vùng lãnh thổ Palestine. Thỏa thuận này do Qatar và Pháp làm trung gian.
Theo Doha và Paris, thuốc men cùng các loại hàng viện trợ sẽ được chuyển tới những người dân ở dải Gaza tại những khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất và dễ bị tổn thương nhất, để đổi lấy việc tiếp tế thuốc men điều trị cần thiết cho những người Israel bị giam giữ ở Gaza.
Quá trình thương lượng đã diễn ra suốt nhiều tuần.
Ý tưởng ban đầu là do gia đình của một số con tin người Israel đưa ra.
Dự kiến, Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế ICRC sẽ điều phối hoạt động viện trợ trên thực địa.
Trong diễn biến liên quan, Văn phòng Thủ tướng Israel xác nhận hai máy bay của không quân Qatar sẽ hạ cánh xuống Ai Cập trong ngày hôm nay, mang theo các loại thuốc men được đặt mua ở Pháp theo danh sách của Israel.